Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã dự lễ khởi công giai đoạn 1 dự án đầu tư nhà máy điện gió khu du lịch Khai Long, Cà Mau.
Đây là công trình điện gió đầu tiên tại Cà Mau và cũng là công trình điện gió có quy mô lớn nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Giai đoạn 1 của dự án được xây dựng trên tổng diện tích đất liền và mặt biển gần 2.200 ha, đặt tại xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển.
Công trình có quy mô 50 trụ tua bin gió, tổng công suất 100 MW, tổng vốn đầu tư là 5.519 tỷ đồng.
Dự kiến hoàn thành trong vòng 36 tháng.
Khi dự án hoàn thành và đưa vào khai thác sẽ cung cấp 280 triệu kwh cho lưới điện quốc gia.